Ủy ban Thường vụ Quốc hội đã cho ý kiến về các vấn đề còn nhiều ý kiến khác nhau của luật ban hành văn bản quy phạm pháp luật sửa đổi.
Theo đó, dự án luật này còn 4 vấn đề lớn cần xin ý kiến Ủy ban Thường vụ Quốc hội.
Vấn đề lớn liên quan đến trách nhiệm chủ trì việc tiếp thu chỉnh lý dự án luật, pháp lệnh, dự thảo nghị quyết.
Quy định trách nhiệm tham gia thẩm tra của Hội đồng dân tộc, các ủy ban của Quốc hội.
Quy định hoạt động phản biện xã hội của Mặt trận Tổ quốc Việt Nam trong quy trình xây dựng ban hành văn bản quy phạm pháp luật.
Hội đồng dân tộc đề nghị trong luật ban hành văn bản quy phạm pháp luật sửa đổi cần nêu rõ Hội đồng dân tộc được tham gia thẩm tra các chính sách dân tộc.
Trước khi trình Ủy ban Thường vụ Quốc hội và trình Quốc hội.
Các văn bản liên quan đến vấn đề dân tộc thì chính phủ nên xin ý kiến của Hội đồng dân tộc.
Vì Hội đồng dân tộc là nơi tổng hợp cụ thể nhất các chính sách miền núi, đồng bào dân tộc thiểu số.